Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt tạm giam 6 bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 30 tháng 6.
Làm một người chết và một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước nên Trịnh Công Sơn rủ 6 đối tượng khác đi tìm nhóm của Nguyễn Đắc Tiến để trả thù.
Khi đến khu vực phường Đô Vinh, nhóm của Sơn dùng dao tự chế chém Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh ở nhóm của Tiến.
Do bị tấn công và rượt đuổi chạy quá tốc độ nên xe của Thức mất lái ngã xuống lề đường, làm Sinh tử vong và Thức bị thương nặng.
Sau một thời gian điều tra vận động, 6 đối tượng gồm Lê Trọng Quang, Trần Huy Hoàng, Huỳnh Văn Trung, Lê Thanh Tình, Nguyễn Trần Trung Nguyên và Nguyễn Thành Tín đã về đầu thú.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ vụ án và tiếp tục truy bắt đối tượng Trịnh Công Sơn.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Đặng Văn Đức để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 7 tại đường quốc lộ 1, tổ 8 khu phố 5.
Phường Thạnh Xuân, quận 12, tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ thì phát hiện Đức điều khiển mô tô có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn trong hơi thở là 0,579 mg trên một lít khí thở.
Đức xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp thuận nên đối tượng đã có hành vi tấn công cảnh sát giao thông.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng, giao cho công an phường Thạnh Xuân, quận 12 để xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Quý là nhân viên xí nghiệp chụp ảnh hàng không.
Thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên trắc địa bản đồ thuộc Bộ Quốc phòng.
Đào Thị Thúy, nguyên là phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Sơn Dương và Đỗ Duy Thêm, nguyên là công chức địa chính xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương để điều tra về tội giả mạo trong công tác.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2018 đến năm hai nghìn mười tám.
Quý cấu kết với Thúy, Thêm và một số đối tượng khác lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn của mình trong việc hoàn thiện gói thầu số 5 thuộc dự án xây dựng hệ thống hồ sơ địa chính và cơ sở dữ liệu quản lý đất đai huyện Sơn Dương để tạo dựng khống.
Không đúng quy định hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho một số hộ gia đình cá nhân trên địa bàn huyện xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đột nhập vào các công ty tại các khu công nghiệp thực hiện trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Hữu Tùng trú tại tỉnh Bình Thuận đã bị công an thành phố Tân Uyên của tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Theo điều tra, ngày 3 tháng 5, Tùng đã đột nhập vào một công ty có trụ sở trên đường N1, khu công nghiệp Nam Tân Uyên để cậy phá két sắt, trộm được hơn 5.600 đô la Mỹ và trên 39 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ của công ty rồi tẩu thoát.
Quá trình xác minh thì công an thành phố Tân Uyên đã bắt giữ được Tùng cùng tăng vật.
Làm việc tại cơ quan công an thì đối tượng khai nhận với thủ đoạn như trên đã thực hiện nhiều vụ trộm khác, lấy được số tiền hơn 500 triệu đồng.
Liên quan đến sự cố hai máy bay suýt va nhau tại sân bay quốc tế Nội Bài, Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu dừng hoạt động điều hành bay của toàn bộ kíp trực không lưu liên quan đến sự cố.
Đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần hiệu quả vào công tác giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao những chiến công, kết quả mà lực lượng cảnh sát hình sự đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cũng khẳng định báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự đã thẳng thắn chỉ ra một số mặt còn tồn tại, hạn chế.
Đồng tình với nhiều giải pháp được nêu ra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, bên cạnh nhóm nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm, lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục nêu cao tinh thần chủ động trên các mặt công tác, thực hiện có hiệu quả công tác dự báo, nhận diện rõ những thủ đoạn, phương thức hoạt động của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm và vi phạm pháp luật về trật tự xã hội phát sinh trên không gian mạng đang có những diễn biến phức tạp hiện nay. Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các đơn vị công an trong phòng chống tội phạm về.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có thư khen và trao quyết định khen thưởng cho Cục Cảnh sát Hình sự về những thành tích xuất sắc đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023.
Thưa quý vị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, thời gian qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã tập trung triển khai quyết liệt các giải pháp phối hợp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đặc biệt, với tinh thần khẩn trương, quyết liệt trấn áp các loại tội phạm, đơn vị đã xác lập chuyên án, khẩn trương điều tra, truy xét các vụ án liên quan đến các băng nhóm do Lê Hoàng Cường, tức Cường Cô Bê và Văn Thế Sự, tức Cọp Bãi Bổn cầm đầu, gây ra trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Đã điều tra xác minh và khởi tố 7 vụ, 47 bị can về tội giết người, cố ý gây thương tích, cố ý làm hư hỏng tài sản, gây rối trật tự công cộng, góp phần tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự, được cấp ủy chính quyền, quần chúng nhân dân thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang ghi nhận đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, nhiệt liệt biểu dương và khen ngợi thành tích nêu trên của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện sự chủ động nhận diện, xác định đúng bản chất của tội phạm băng nhóm để áp dụng pháp luật xử lý nghiêm và thể hiện sự mưu trí, kiên quyết tấn công, trấn áp các băng nhóm tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang khẩn trương mở rộng điều tra, khai thác đối tượng, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố trước pháp luật, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của các băng nhóm tội phạm hoạt động để người dân và các cơ quan đơn vị chủ động cảnh giác phòng ngừa, không để tội phạm lợi dụng hoạt động.

Hầu hết người tàn tật trong trung tâm đều không có bất kỳ một loại giấy tờ tùy thân nào. Công an thành phố đã huy động cán bộ chiến sĩ từ nhiều đơn vị cùng tham gia phối hợp thực hiện công tác thu thập thông tin dân cư để phục vụ công tác làm sạch dữ liệu và cấp các loại giấy tờ tùy thân cần thiết đối với các trường hợp nhân khẩu đặc biệt này.
Chúng ta sẽ quyết tâm cố gắng giải quyết để đảm bảo một công dân thành phố là có các loại giấy tờ để thực hiện các quyền lợi chính đáng của người dân.
Lực lượng công an anh em đã hết sức là nhiệt tình đi đến tận nơi. Ví dụ như hôm nay là ở trung tâm bảo trợ người tàn tật, một số trường hợp hộ nghèo, hộ cận nghèo, một số trường hợp bị tàn tật nằm liệt giường thì anh em cũng đến tận nơi để lấy thông tin cũng như là thực hiện các thủ tục để cấp mã định danh cũng như là căn cước công dân cho bà con.
Chúng tôi nhận thấy đây là cái việc làm hết sức ý nghĩa và giúp cho bà con giải quyết được những khó khăn trong cái giai đoạn vừa qua cũng như là trong cái công tác quản lý của địa phương.
Tiếp tục với những tin tức khác, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Đặng Văn Đức để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 7, tại đường quốc lộ 1 tổ 8 khu phố 5 phường Thạnh Xuân, quận 12, tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ thì phát hiện Đức điều khiển xe mô tô có biểu hiện sử dụng rượu bia nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn trong hơi thở là 0,579 mg trên một lít khí thở.
Đức xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp thuận nên đối tượng đã có hành vi tấn công cảnh sát giao thông.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng, giao cho công an phường Thạnh Xuân, quận 12 để xử lý.
Đang giao ma túy, hai đối tượng Khương Thị Thanh Trà và Phan Đức Vũ cùng chú tại tỉnh Quảng Nam đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Qua điều tra, hai đối tượng quen biết nhau qua nhiều lần ăn chơi, Trà rủ Vũ cùng tham gia mua bán trái phép chất ma túy và hứa sẽ cho Vũ cùng sử dụng ma túy miễn phí và được trả công sau mỗi lần giao dịch.
Chiều ngày 4 tháng 7, khi các đối tượng chuẩn bị giao dịch ma túy, công an quận đã mai phục và bắt quả tang Trà và Vũ tại khu vực bờ kè đường Nguyễn Tất Thành thuộc địa bàn phường Xuân Hà, thu giữ 500 g ma túy tổng hợp và 100 viên thuốc lắc.
Thử test nhanh, Trà và Vũ đều dương tính với chất ma túy. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa phối hợp với Công an thành phố Tân Uyên phát hiện và triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền, tạm giữ 14 đối tượng cùng nhiều tang vật.
Qua nắm tình hình địa bàn đối tượng, phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng Nguyễn Phước Hưng trú tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Thường xuyên lôi kéo các con bạc đến trường gà của Hưng để đánh gà ăn tiền. Số tiền cá cược mỗi trận từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Sau khi mỗi trận thì sẽ thu tiền sâu là 5% trên tổng số tiền cược.
Trưa ngày 2 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Tân Uyên bắt quả tang Hưng cùng 13 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Thu giữ 35 triệu đồng tăng vật, một khẩu súng, một cây kiếm nhật cùng nhiều tăng vật khác.
Khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 5 tháng 7, một đám cháy lớn đã xảy ra tại khu vực rừng phi lao ven biển huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Do nắng nóng gay gắt cộng với gió và nhiều lá khô, cành khô của rừng phi lao đã khiến ngọn lửa lan mạnh.
Lực lượng chức năng địa phương đã tập trung lực lượng nỗ lực để khống chế đám cháy, cứu rừng.
Đám cháy bắt nguồn từ việc người dân tự ý đốt rác vô tình đã làm ngọn lửa bén nhanh và bùng phát dữ dội.
Tại hiện trường, trời nắng nóng cao độ kèm gió thổi mạnh đã khiến ngọn lửa lan nhanh, tạo thành đám cháy lớn.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ cháy, Ban quản lý rừng phòng hộ Đồng Hới ven biển tỉnh Quảng Bình cùng với chính quyền địa phương đã huy động nhiều lực lượng đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên do nắng nóng và gió lớn và hiện trường nhiều cây cỏ khô nên đám cháy vẫn tiếp tục lan rộng.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, diện tích rừng bị cháy là rừng sản xuất, thiệt hại đang được thống kê.
Thưa quý vị, một vụ cháy nhà dân vừa xảy ra tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 6 giờ sáng ngày 4 tháng 7.
Khi mà phát hiện căn nhà bị cháy thì những người dân sống xung quanh đã phải dùng đến các phương tiện tại chỗ để dập lửa, đồng thời tìm dụng cụ để phá rỡ chuồng cọp, cứu ba người mắc kẹt bên trong ra ngoài an toàn.
Vụ cháy này thì tiếp tục cho thấy lối thoát nạn an toàn khi xảy ra cháy nổ chưa được người dân coi trọng, nhất là với nhà ống, nhà tập thể, chung cư bịt kín bằng chuồng cọp để chống trộm.
Những hình ảnh từ vụ cháy này chắc chắn sẽ là hồi chuông cảnh báo các gia đình trong việc mở lối thoát nạn thứ hai.
Đây là hình ảnh vụ cháy xảy ra vào lúc 6 giờ sáng tại căn nhà trên địa bàn phường Thới An, quận 12, tp Hcm.
Bên trong nhà có hai vợ chồng và con gái nhỏ 3 tuổi.
Nhiều người dân xung quanh khi phát hiện cháy đã dùng bình chữa cháy dập lửa, song bất thành do cửa khóa trái nên không thể tiếp cận bên trong.
Sau ít phút, lửa lan rộng và bùng lên dữ dội bao trùm tầng 1, khói đen mù mịt.
Ba người trong nhà chạy ra ban công tầng 2 kêu cứu.
Lúc này, hàng xóm leo lên mái tôn, dùng búa phá khóa chốt hàng rào sắt, tạo khoảng hở để các nạn nhân thoát ra ngoài trong tình trạng bị ám khói đen.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng kịp thời có mặt dập lửa từ cửa chính.
Đám cháy được khống chế sau 15 phút, song đã thiêu dụi nhiều đồ đạc.
Thực trạng đối với cả các nhà ở hộ gia đình thường là bố trí có một cái lối thoát nạn.
Thông qua cầu thang bộ hở từ các tầng trên đến tầng dưới.
Thoát ra ngoài qua tầng 1. Và tại cửa tầng 1 thì thường lắp đặt các nhiều lớp cửa hoặc là lắp đặt cửa cuốn để đảm bảo an toàn cho hộ gia đình.
Tuy nhiên cái việc này thì nó cũng ảnh hưởng đến cái công tác tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ và thoát nạn của người dân.
Đối với những cái khu vực nô ra ban công hoặc là thì người dân thường là lắp đặt thêm cái chuồng cọp.
Như vậy là sẽ là không đảm bảo yêu cầu là có cái lối thoát khẩn cấp thứ.
Trên thực tế đã có quá.
Nhiều bài học đắt giá từ tình trạng các căn nhà chuồng cọp không lối thoát.
Gia đình ông Đinh Công Điện trước đây khi xây dựng căn nhà để đảm bảo an toàn phòng trộm đột nhập, ông đã hàn kín khung sắt từ ban công tầng 2 của căn nhà.
Nhưng giờ đây, bản thân ông đã nhận thấy những hậu quả đau lòng từ những vụ cháy nhà không lối thoát.
Cùng với sự hướng dẫn của cảnh sát phòng cháy chữa cháy, ông đã chủ động mở cửa thoát hiểm như thế này.
Gia đình mình chủ động mở cái lối thoát nạn thứ hai này thì cũng rất là tốt rồi.
Tuy nhiên thì bác cũng phải hướng dẫn người nhà, các thành viên trong hộ gia đình để mà có, ví dụ mà có xảy ra đám cháy thì mình cũng biết được, ví dụ chẳng hạn cái chìa khóa này của gia đình mình để đâu thì để mình lấy và mình mở và mình có thể thoát nạn ra bằng lối này.
Bản thân tôi cũng là cán bộ làm công tác của là tổ trưởng tổ dân phố.
Cho nên tôi thấy cái việc này là rất cần thiết để được tuyên truyền cho bà con cùng làm tốt công tác cứu hộ cứu nạn và phòng cháy chữa cháy.
Thì bản thân tôi đã gương mẫu, một là phá toàn bộ cái hệ thống chuồng cọp cũ mà trước đây là không có lối thoát hiểm, thì tôi đã làm lại thay bằng một loại inox, cái chuồng cọp bằng inox và trong đó là có một cửa thoát hiểm. Về.
Và luôn luôn giáo dục cho tất cả mọi thành viên gia đình như này, cái vị trí để chìa khóa, và khi mà cần thiết cái khả năng thoát hiểm của mình ở tầng nào là đều có lối thoát hiểm nó ra là mình.
Nhanh nhất, dễ lấy nhất, nhất là cái vị trí mà để các chìa khóa.
Tôi đánh giá đây là hộ gia đình bác đi công điện, bác là một tổ trưởng dân phố.
Bác là người mà gương mẫu đi đầu trong công tác về phòng cháy chữa cháy.
Bác cũng chủ động về việc là cải tạo, mở cái chuồng cọp như thế để thực hiện lối thoát nạn thứ hai cho chính gia đình của bác.
Đối với trong gia đình nhà bác cái thiết bị điện.
Đấy, như anh chị cũng nhìn nhận thấy rồi, thực tế ra thì cũng rất là ngăn nắp và cũng rất là gọn gàng.
Và bác cũng thường xuyên kiểm tra lại cái thiết bị điện đấy để nó an toàn cho gia đình của bác.
Hiện nay qua công tác tuyên truyền vận động, ý thức của người dân trong công tác phòng cháy cũng đã từng bước được nâng lên.
Hàng nghìn hộ gia đình đã nhận thức và tự giác mở lối thoát nạn thứ hai.
Những hình ảnh người dân phải phá chuồng cọp để cứu người mắc kẹt trong căn nhà đang cháy vừa qua xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hay trong vụ cháy nhà xảy ra tại quận Ba Đình, Hà Nội vào tháng 5 vừa qua.
Năm người trong gia đình đã thoát nạn sang nhà kế bên vì căn nhà này không cơi nới, không lắp đặt chuồng cọp.
Rõ ràng tình hình cháy nổ vẫn tiềm ẩn phức tạp và hậu quả để lại như thế nào phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của mỗi người dân, mỗi hộ gia đình.
Một thông tin về giáo dục.
Chiều ngày hôm nay thì Ban chỉ đạo cấp quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 cho biết.
Hội đồng chuyên môn đã rà soát đáp án thi và quyết định đáp án các môn thi không thay đổi, ngoại trừ môn tiếng Anh.
Cụ thể, đáp án câu 50 mã đề 409, thứ tự câu này có thể thay đổi theo các mã đề khác nhau của môn tiếng Anh.
Có hai phương án đúng là A là B và C.
Thí sinh lựa chọn một trong hai phương án đều được công nhận là chọn đáp án đúng.
Việc công nhận này nhằm đảm bảo đầy đủ quyền lợi chính đáng nhất cho thí sinh.

Cho con vào trường trung học phổ thông ngoài công lập tại một số quận trung tâm trên địa bàn thành phố Hà Nội. Nhìn thôi thì cũng đã thấy sự mệt mỏi và lo âu của phụ huynh khi phải chật vật xếp hàng từ 22 giờ đêm ngày hôm trước để nộp hồ sơ xin học cho con. Điều này cho thấy sự căng.
Thẳng trong cuộc đua vào lớp 10 tại thủ đô, tình trạng thiếu trường, lớp và cả câu chuyện phân luồng học sinh. Cổng trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Tạ Quang Bửu, 2 giờ sáng, hàng trăm phụ huynh chen chúc chờ đợi lấy số đăng ký để nộp được hồ sơ.
Với các phụ huynh này, mệt mỏi vì phải xếp hàng đợi chờ là một.
Nhưng áp lực mong mỏi cho con vào trường mình mong muốn có khi nhiều lần hơn thế.
Trước khi thi.
Trường công này thì là đăng ký vào đây rồi.
Thì nhà trường bảo là như thế thì sẽ cộng thêm một điểm.
Còn nếu mà thi xong rồi mới bắt đầu vào đăng ký trường tư này.
Thì là cứ điểm mình thi được bao nhiêu thì là xét tuyển theo đấy, theo xét điểm chuẩn. Sáng nay mấy giờ thì anh xếp hàng để lấy số cho bạn? Mẹ cháu.
sáng nay mấy giờ thì anh xếp hàng

Khá là tiếc là điểm của con chỉ có mỗi 39,25 điểm thôi.
Và con đăng ký vào trường Hai Bà Trưng.
Số điểm là 40 điểm.
Và con lại thiếu mất 0,75.
Nhưng mà con nghĩ là cũng không sao cả.
Vì cuối cùng con cũng được vào Tạ Quang Bửu.
Con thấy khá là nhẹ lòng khi mà con cũng có trường để vào.
Và cũng có thể đỗ cấp 3.
Không chỉ riêng trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Tạ Quang Bửu.
Mà trong 2 ngày nay.
Tại một số điểm trường ngoài công lập trên địa bàn thủ đô đã diễn ra tình trạng này.
Hàng trăm phụ huynh đã phải xếp hàng xuyên đêm trước cổng trường để lấy số thứ tự.
Tôi giống như mọi người thôi thì cũng xin vào đây.
Nhưng mà mình cũng không nghĩ mức độ nó vất vả khó khăn thế.
Thì mình bảo là 8 giờ sáng thì là trường thông báo là sẽ có mặt trước 8 giờ.
Thế thì 1:30 sáng thì có các em nó gọi bảo người ta đi đăng ký từ 10 giờ đêm hôm qua cơ.
Chứ không phải 1:30 sáng.
Thế thì cá nhân tôi bảo là không việc gì phải như vậy.
Sáng ra thì vợ sốt ruột giục đi thì đúng ra là đi tập thể dục.
Thế thì tôi đi 5 giờ đi ra luôn.
Giờ ra kín bưng rồi.
Có gần 105 thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 Trung học phổ thông Hà Nội.
Trong khi tổng chỉ tiêu là khoảng 72.000.
Số còn lại các em sẽ học tại các trường ngoài công lập, trung tâm giáo dục dạy nghề.
Nhu cầu học cao lên tới hàng nghìn hồ sơ.
Trong khi chỉ tiêu cho trường chỉ vài 300, tạo áp lực cho một số trường ngoài công lập trong năm học này.
Thực sự là đối với trường Trung học phổ thông Mây cũng như là tất cả các trường trung học phổ thông.
Trong địa bàn thành phố Hà Nội thì năm nay thực sự là quả là một năm rất là nóng.
Bởi vì riêng số lượng hồ sơ phát ra cho cha mẹ học sinh có nguyện vọng đăng ký dự tuyển.
Tại trường Trung học phổ thông Mây đã là 1.300 hồ sơ và chỉ tiêu của chúng tôi chỉ có là 450 chỉ tiêu.
Và đến thời điểm hiện tại thì cái số lượng mà phụ huynh có nguyện vọng vào trường.
Cũng không hề giảm trong suốt cái thời gian mà công bố điểm chuẩn.
Thực trạng này một lần nữa cho thấy tình trạng thiếu trường thiếu lớp trên địa bàn thủ đô ngày một trầm trọng.
Trước mắt, để đảm bảo việc tuyển sinh được công bằng, khách quan.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường trung học phổ thông tuân thủ nghiêm túc.
Các văn bản hướng dẫn tuyển sinh lớp 10 tạo thuận lợi cho học sinh.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Để xác minh thông tin đơn vị tổ chức concert Bonpring ủng hộ đường lưỡi bò.
Trước đó thì thông tin nhóm nhạc nổi tiếng của Hàn Quốc Blackpink đã đến Việt Nam.
Biểu diễn tại concert Bon Ping ở Hà Nội vào ngày 29 và 30 tháng 7.
Khiến người hâm mộ vô cùng háo hức.
Tối cùng ngày thì cộng đồng mạng tiếp tục xôn xao trước thông tin IME.
Tên đầy đủ là IME Entertainment Group Asia, đơn vị đứng ra tổ chức show Born Pink.
Tại Hà Nội là một doanh nghiệp đa quốc gia tại Trung Quốc được cho là đang ủng hộ đường lưỡi bò.